Sẽ có những cơn mưa phải không ạ? Vâng, đúng như vậy ạ. Mặc dù là có đôi chút bất tiện.